Ngày 20 tháng 4, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Tiến hành tiếp nhận hai nạn nhân nữ giới bị bán sang Trung Quốc, được công an nước bạn phối hợp trao trả.
Trước đó nhận được thông tin của Công an tỉnh Điện Biên về việc em Hảng Thị X sinh năm 2000.
Trú tại xã Na Tông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên mất tích và có nhiều dấu hiệu nghi bị bán sang Trung Quốc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã nhanh chóng phối hợp cùng Cục Công an Hà Khẩu.
Châu Hồng Hà, tỉnh Vân Nam Trung Quốc khoanh vùng tìm kiếm, qua đó phát hiện và giải cứu thành công.
Em Hàng Thị X tại nơi ở của các đối tượng mua bán người ở huyện Hà Khẩu, Trung Quốc.
Tại đây, lực lượng chức năng còn phát hiện thêm một nạn nhân hiện đang ở cùng em X là em Hờ Thị M.
Sinh năm 1993, trú tại xã Hang Chú, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La. Lực lượng chức năng đã tiếp nhận.
Hai nạn nhân từ công an Trung Quốc, đồng thời tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ.